Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể dễ dàng chia sẻ, thậm chí còn có tâm lý e ngại không muốn nói ra hoặc thăm khám các chuyên gia bác sĩ.
Điều này sẽ khiến cho các vấn đề trở nên phức tạp hơn, khó khăn trong điều trị sau này và gây khó khăn trong đời sống sinh hoạt.
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chia sẻ trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, những đối tượng nào sẽ dễ bị tiểu són, tiểu gấp ạ?
Cái triệu chứng đấy thì rất hay.
Gặp ở những người lớn tuổi và cái đấy thì nó biểu hiện là đó là những cái trường hợp mà rò rỉ nước tiểu mà người bệnh không thể kiểm soát được.
Và thông thường thì hay gặp ở những người cao tuổi, nữ giới, sau khi sinh đẻ hoặc là sau tuổi mãn kinh.
Và những trường hợp mà bệnh nhân cho cả chế độ ăn uống của bệnh nhân nữa, bao gồm có là ăn quá cay, quá chua hoặc là uống những cái đồ uống có cồn như là rượu và bia.
Và còn gặp ở một số trường hợp như bệnh nhân vệ sinh không.
Đúng cách. Vậy có những nguyên nhân nào gây ra tình trạng tiểu són, tiểu gấp ở người cao tuổi thưa bác sĩ?
Những cái nguyên nhân mà hay gặp cái triệu chứng hay gây ra triệu chứng són tiểu ở người cao tuổi thì bao gồm có là những trường hợp là nhiễm khuẩn đường tiết niệu.
Thứ hai là những trường hợp mà sa sinh dục ở nữ giới.
Hoặc là những trường hợp mà có bệnh lý tiền liệt tuyến ở nam giới như là phì đại, ung thư hoặc những trường hợp viêm tiền liệt tuyến.
Một số những trường hợp khác có thể gặp như là biểu hiện rối loạn thần kinh thực vật ở những bệnh nhân đái tháo đường.
Những bệnh nhân có cái bệnh lý tai biến mạch máu não hoặc là chấn thương cột sống tủy sống.
Đó là một số cái trường hợp mà có thể gặp.
Và bác sĩ có thể chia sẻ có những cách nào trong việc dự phòng các biến chứng của tiểu són, tiểu gấp ạ?
Nếu mà bệnh nhân mà có cái biểu hiện của tiểu són thì tốt nhất là hay gặp đó là yếu khối cơ sàn chậu.
Thì những cái trường hợp đấy thì bệnh nhân nên được gặp các bác sĩ.
Về vật lý trị liệu để làm tăng cái sức mạnh của khối cơ sàn chậu lên.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ.
Nhiều người có suy nghĩ chứng tiểu không kiểm soát ở người già là một phần hiển nhiên của quá trình lão hóa thông thường.
Tuy nhiên, tình trạng này xảy ra thường xuyên liên tục trong thời gian dài là dấu hiệu cảnh báo các vấn đề bệnh lý nghiêm trọng khác.
Do đó, ngay khi nhận thấy những triệu chứng bất.
Người cao tuổi cần được thăm khám và can thiệp y tế kịp thời.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành, giỏi chuyên môn, tận tâm, tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất.
Phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý đường tiết niệu, giúp người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát.
Với sự hỗ trợ của hệ thống máy móc, trang thiết bị hiện đại hàng đầu trong nước và khu vực.
Giúp chẩn đoán và điều trị viêm đường tiết niệu hiệu quả, giải phóng bệnh nhân khỏi những trở ngại của bệnh tật, nhanh chóng quay trở về với cuộc sống thường nhật.